Ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 6 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 45, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Thứ nhất, sau khi xem xét kết quả giám sát một số tập thể và cá nhân gồm Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và đồng chí Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc, quản lý sử dụng đất đai, khoáng sản, tài sản công và thực hiện dự án đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên được giám sát, phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm.
Và sớm có biện pháp khắc phục những hạn chế khuyết điểm vi phạm đã được chỉ ra.
Yêu cầu Ban Thường vụ và Ủy ban Kiểm tra các tỉnh, Thành ủy Quảng Ninh, Tuyên Quang, Hải Phòng chỉ đạo tiến hành thanh tra kiểm tra đối với một số cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Thứ hai, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp 44 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật Đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Trần Ngọc Căng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ngãi.
Thứ ba, xét nội dung tính chất mức độ hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Bùi Văn Dung, thẩm phán Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình, do trong thời gian giữ chức vụ huyện ủy viên, bí thư chi bộ, chánh án Tòa án Nhân dân huyện Kim Bôi đã vi phạm rất nghiêm trọng nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng và quy định pháp luật trong công tác xét xử, thi hành án hình sự, ảnh hưởng xấu đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đến uy tín của tổ chức Đảng và ngành tòa án, gây bức xúc trong xã hội.
Đề nghị Ban Cán sự Đảng, Tòa án Nhân dân tối cao báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét cách chức chức danh thẩm phán đối với đồng chí Bùi Văn Dung. Thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Huỳnh Thanh Tùng, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ia Chim, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum do đã vi phạm trong công tác quản lý, sử dụng đất đai tại địa phương.

Phẩm chất đạo đức, lối sống, trách nhiệm nêu gương và trong đầu tư mua sắm, quản lý sử dụng trang thiết bị thực hiện dự án đầu tư.
Thứ năm, cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã giải quyết tố cáo và khiếu nại kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp, xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Sáng nay, Công an tỉnh Thái Bình tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2020-2025. Sự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Giai đoạn 2015-2020, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của Công an tỉnh Thái Bình đã huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của toàn dân.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương nhiều chủ trương giải pháp chiến lược.
Nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao, chúc mừng những thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của Công an tỉnh Thái Bình thời gian qua.
Và đề nghị Công an tỉnh Thái Bình tiếp tục quán triệt chỉ đạo của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với các nội dung, hình thức phong phú, đa dạng, phù hợp, thiết thực để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020 đã được biểu dương, khen thưởng.
Chiều nay, Công an tỉnh Lạng Sơn tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020. Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong Công an Lạng Sơn đã có nhiều đổi mới sáng tạo về biện pháp, đề ra các nội dung, chỉ tiêu thi đua cụ thể, triển khai bằng nhiều hình thức phong phú đa dạng.
Bám sát nhiệm vụ chính trị, gắn kết chặt chẽ phong trào thi đua, các cuộc vận động lớn khác do Đảng, ngành công an và địa phương phát động. An ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được giữ vững, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Với

Công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục quan tâm đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ đạo phong trào thi đua, xác định nội dung thi đua trong công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ trọng tâm để xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc phải được tổ chức phối hợp chặt chẽ với thực hiện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, phong trào công an nhân dân học.
Tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ. Phong trào thi đua thực hiện văn hóa công sở, Lạng Sơn cùng cả nước xây dựng nông thôn mới, làm tốt công tác chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, phát huy vai trò điển hình tiên tiến, biểu dương khen thưởng kịp thời người tốt việc tốt, cách làm hay, sáng tạo, tạo động lực thúc đẩy thi đua, nâng cao hiệu quả trên các lĩnh vực công tác công an.

Về nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí yêu cầu cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ quản lý xuất nhập cảnh tại cửa khẩu phải tích cực rèn luyện, nâng cao trình độ về mọi mặt, đảm bảo không chỉ có hiểu biết, kỹ năng trong lĩnh vực xuất nhập cảnh mà còn phải có kiến thức các lĩnh vực nghiệp vụ khác của ngành công an để tham gia hiệu quả các mặt công tác, đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa tội phạm trên địa bàn.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm, làm việc với Công an huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo của lãnh đạo công an huyện và Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn huyện và kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an huyện đảo 6 tháng đầu năm 2000.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả.
Đã đạt được trên các mặt công tác của công an huyện Cô Tô.
Chia sẻ với những điều kiện khó khăn của cán bộ chiến sĩ công an huyện đảo Cô Tô trong quá trình công tác ở huyện đảo đặc thù.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an huyện đảo Cô Tô trong thời gian tới cần chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu các cấp chính quyền và là nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong đó đối với công tác tham mưu giải quyết các tranh chấp khiếu kiện trong nhân dân phải đi sâu vào từng hoàn cảnh cụ thể để tham mưu chính quyền, các ngành giải quyết hiệu quả ngay từ cơ sở.

trong đó đối với công tác tham mưu giải quyết các tranh chấp khiếu kiện trong nhân dân phải đi sâu vào từ cơ sở